Sáng nay 4 tháng 2, Bộ Y tế thông báo ca thứ 9 dương tính với nCoV tại Việt Nam là một bệnh nhân nam 30 tuổi.
Nghề nghiệp công nhân, địa chỉ xã Minh Quang, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trước đó vào ngày 30 tháng 1 năm 2020, sau khi nhận được kết quả ca bệnh đầu tiên dương tính với nCoV của tỉnh Vĩnh Phúc.
Sở Y tế tỉnh Vĩnh Phúc đã triển khai ngay các biện pháp xử lý dịch theo quy định của Bộ Y tế.
Bao gồm việc ra soát, xác định những người có liên quan dịch tễ với ca bệnh.
Bằng sự chủ động giám sát và phòng chống dịch.
Dưới sự vận động và hướng dẫn của y tế địa phương, bệnh nhân đã được đưa đến Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Và được cách ly cũng như lấy mẫu bệnh phẩm gửi đến Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương xét nghiệm.
Hiện tại bệnh nhân đang được điều trị cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh và đang trong tình trạng ổn định.